Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019 của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã khẳng định.
Trong năm 2018, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã có một khí thế mới với sự chuyển biến mạnh mẽ trên mọi mặt công tác.
Và triển khai có hiệu quả các nhiệm vụ do Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Chính phủ giao phó.
Cùng dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc học viện và cán bộ quản lý giảng dạy, nghiên cứu cùng đông đảo học viên.
Báo cáo tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng khẳng định năm 2018, dưới sự chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Chính phủ.
Sự phối hợp cộng tác của các ban đảng, các bộ ngành trung ương và thường trực các tỉnh, thành ủy trên toàn quốc.
Với phương châm dân chủ, sáng tạo, đồng bộ, chất lượng.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã hoàn thành tốt nhiệm vụ, đồng thời triển khai có hiệu quả các nhiệm vụ khác do Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Chính phủ giao phó. Năm
Mười chín với khẩu hiệu hành động đoàn kết, dân chủ, sáng tạo, hiệu quả, học viện sẽ tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng.
Hiệu quả các mặt công tác, thi đua lập thành tích hướng tới kỷ niệm 70 năm thành lập học viện, triển khai xây dựng chiến lược phát triển học viện giai đoạn.
Nghìn mười chín 2030, tầm nhìn 2045.